Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, chiều ngày 31 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng nhớ các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước qua các thời kỳ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã tới dâng hương nguyên Thủ tướng Phạm Văn Đồng, người đã có 75 năm hoạt động cách mạng liên tục, 35 năm là Ủy viên Bộ Chính trị, 32 năm là Thủ tướng Chính phủ từ năm 1955 đến năm 1987.
Tưởng nhớ tới nguyên Thủ tướng Phạm Văn Đồng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, đồng chí Phạm Văn Đồng không chỉ là một nhà lãnh đạo kiệt xuất mà còn là một nhà văn hóa xuất sắc của Đảng.
Lúc sinh thời, Thủ tướng Phạm Văn Đồng luôn quan tâm sâu sắc đến văn hóa, có nhiều tác phẩm, bài viết, bài nói về lĩnh vực tư tưởng, văn hóa.
Tới dâng hương nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Đỗ Mười vừa từ trần vào ngày 1 tháng 10 năm ngoái. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhắc lại tinh thần dám nghĩ dám làm của đồng chí Đỗ Mười khi cùng với Bộ Chính trị đưa ra những quyết sách mang tính bước ngoặt về chống lạm phát, xóa bỏ bao cấp về kinh doanh lương thực cách đây hơn 30 năm.
Tới dâng hương nguyên Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Nguyễn Cơ Thạch, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhắc lại, đồng chí Nguyễn Cơ Thạch là nhà ngoại giao tài ba, khôn khéo, thông minh, sáng tạo và có tầm nhìn chiến lược.
Với tư duy đổi mới, Bộ trưởng Nguyễn Cơ Thạch đã đưa ra những kiến nghị và góp phần chỉ đạo thực hiện những điều chỉnh có ý nghĩa chiến lược về đường lối chính sách đối ngoại, đưa nước ta thoát khỏi thế bị bao vây cô lập, đồng thời bình thường hóa và mở rộng quan hệ với các nước lớn và các tổ chức quốc tế quan trọng.
Cũng trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã tới dâng hương Chủ tịch nước Trần Đại Quang, vừa từ trần vào ngày 21 tháng 9 năm ngoái.